Bộ Tài chính vừa cho biết, 8 tháng đầu năm, tổng doanh thu phí bảo hiểm toàn thị trường ước đạt 114.000 tỷ đồng, tăng 14,1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Bên cạnh sự tăng trưởng về doanh thu phí bảo hiểm, việc thực hiện chi trả quyền lợi bảo hiểm cho khách hàng đã được các công ty bảo hiểm thực hiện kịp thời, đúng đối tượng.
Đã chi trả gần 30.000 tỷ đồng, tăng 18,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính chung 8 tháng, tổng giá trị tài sản trong lĩnh vực này ước đạt hơn 525.000 tỷ đồng, tăng gần 20% so với cùng kỳ năm ngoái.